Bệnh nhân cuối cùng mắc COVID-19 của tỉnh Tây Ninh cũng đã được xuất viện.
Bệnh nhân số 252 là bé trai 6 tuổi, quốc tịch Việt Nam.
Bệnh nhân đã hồi phục và được tiến hành làm thủ tục xuất viện.
Như vậy là tính đến nay, tỉnh Tây Ninh ghi nhận có 3 trường hợp nhiễm COVID-19.
Và cả ba trường hợp đều đã được chữa khỏi bệnh.